Cảm phục sự tận tụy, đức hy sinh của các y bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch COVID-19.
Ca sĩ Huyền Trang Sao Mai mới đây đã phát hành movie mới với tên gọi là Người mẹ áo trắng.
Đây được coi là món quà ý nghĩa dành tặng cho những chiến sĩ áo trắng thầm lặng trong đại dịch lần này.
MV kể câu chuyện về một gia đình có người mẹ làm bác sĩ.
Trong mùa dịch Covid-19, người mẹ ấy đã đi theo tiếng gọi của Tổ quốc thiêng liêng.
Tạm biệt mái ấm cùng chồng và hai đứa con nhỏ để lên tuyến đầu chống dịch.
Bài hát có các từ giản dị, gần gũi, trong đó có những lời nhắn gửi những y, bác sĩ.
Tới người thân yêu của mình khi họ lên đường làm nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, ca khúc cũng nói lên tình cảm nơi hậu phương dành cho những chiến sĩ áo trắng.
Để họ an tâm tiếp tục làm nhiệm vụ nơi tuyến đầu chống dịch.